Sau bao ồn ào với Thương Tín, nhạc sĩ Tô Hiếu, ân nhân giúp đỡ năm nghệ sĩ đã lên tiếng làm rõ sự thật liên quan đến vấn đề ăn chặn tiền cát xê, đối xử tệ bạc.
Nhạc sĩ Tô Hiếu đã tung cuộc ghi âm đối chất đối với Thương Tín kéo dài 11 phút để chứng minh bản thân không như những lời tố.
Thương Tín cũng quay xe, phủ nhận mọi lời nói trước đó.
Nam nghệ sĩ cho hay bản thân ông bị một số youtuber lôi kéo mới quay ra nói những lời không phải đối với ân nhân của mình.
Họ bắt ông phải nói như vậy.
Sau vụ lùm xùm bị chỉ trích là người bội bạc, Thương Tín đã rời khỏi thành phố Hồ Chí Minh về quê nhà nhưng không chung sống với vợ con mà ở nhà mẹ đẻ.
Mới đây, có thông tin Thương Tín xuất hiện tại Đà Lạt, Lâm Đồng khiến nhiều khán giả chụp lại và chia sẻ trên mạng xã hội.
Nhiều người bày tỏ cảm thương nhưng lại có người thấy đó là cái giá phải trả cho Thương Tín.
Được biết, sau khi diễn viên Thương Tín nhận cát xê 10 triệu đồng khi đi hát ở Cam Ranh, ông đã sử dụng số tiền đó để đi Phú Yên, Lâm Đồng thăm một số người thân thiết.
Tuy nhiên sau đó nhiều ngày, Thương Tín mất liên lạc, nhạc sĩ Tô Hiếu và người nhà không liên hệ được.
Nam nhạc sĩ nói rằng ngày 20 tháng 4 tới đây có một người quen cũ của anh và Thương Tín có đám cưới con trai nên muốn mời Thương Tín tới dự đám cưới và hát.
Tuy nhiên, nhạc sĩ Tô Hiếu hiện tại không gọi điện được cho Thương Tín để báo cho đàn anh biết về thông tin này.
Trước đó, anh Tín có nói với tôi về việc đến Đà Lạt để tìm con trai nuôi, nên sau khi hoàn thành sâu tại Cam Ranh, có tiền cắt xê thì anh ấy đã đi luôn.
Nhưng anh Thương Tín không biết địa chỉ cụ thể nơi con nuôi sinh sống. Đà Lạt rộng lớn mà không biết địa chỉ thì tất nhiên là không thể tìm thấy.
Hiện tại anh ấy đã quay trở về Phan Rang Ninh Thuận rồi.
Nam nhạc sĩ chia sẻ thêm, sau ở Cam Ranh của Thương Tín có cát xê thỏa thuận là 5 triệu đồng, nhưng sau sau nam tài tử được tặng thêm 5 triệu đồng nữa.
Nhạc sĩ Tô Hiếu cho biết anh cũng không ngờ Thương Tín nhận được sâu với số tiền như thế sau những lùm xùm mới đây.
Theo Tô Hiếu, anh Như nặng nợ với diễn viên Thương Tín nên dù đã không còn ở cùng nhưng khi có người bóc sâu thì nam nhạc sĩ vẫn liên hệ giúp đàn anh.
Những người bốc sâu Thương Tín chủ yếu là những người quen cũ hoặc những người hâm mộ coi Thương Tín như một tượng đài trước kia.
Nhạc sĩ Tô Hiếu bộc bạch, tôi đợi anh Thương Tín liên lạc để báo sâu ngày 20 tháng 4 vì anh ấy dùng rất nhiều số điện thoại.
Đến giờ đều là anh Thương Tín chủ động tìm tới tôi hỏi sâu, chứ tôi không thể gọi điện thoại được cho anh Thương Tín.
Nói thật là từ sau những ồn ào vừa qua, anh Thương Tín bây giờ rất chăm liên lạc với tôi, đi đâu cũng gọi điện thông báo.
Hôm trước kết thúc sâu ở Cam Ranh hay đi Đà Lạt rồi về quê cũng gọi cho tôi.
Tôi cũng nặng nợ với anh ấy, nhiều lúc không muốn liên quan mà không đành lòng nên anh ấy nhờ lại giúp.
Đến ngày 15 tháng 4, Thương Tín đã chủ động gọi cho Tô Hiếu và thông báo lịch trình của mình.
Trong cuộc trò chuyện với Tô Hiếu.
Nghệ sĩ Thương Tín cho biết hiện tại ông đã hết tiền để đi lại do cát xê đã sử dụng hết để lo cho gia đình cũng như một số công việc riêng.
Thương Tín có đề nghị nhạc sĩ Tô Hiếu hỗ trợ một ít tiền để đi taxi di chuyển từ Lâm Đồng.
Trong cuộc trò chuyện, Thương Tín nói với ông đi Phú Yên, Lâm Đồng vì muốn gặp lại một số người đã từng hỗ trợ giúp đỡ mình.
Tuy nhiên, vì một số lý do nam nghệ sĩ không gặp được.
Ngày 15 tháng 4, Thương Tín đã quay trở lại Phan Rang ở nhà mẹ ruột của anh.
Nhạc sĩ Tô Hiếu nói thêm, sau show diễn cát xê 10 triệu đồng ở Cam Ranh vừa qua.
Hiện vào ngày 20 tháng 4 tới, có một người quen muốn mời Thương Tín góp mặt trong đám cưới của con trai họ.
Tuy không hẳn là mời sâu, nhưng việc Thương Tín đến dự, góp vui một vài bài hát cũng sẽ được bên gia đình này gửi cho chi phí đi lại.
Hiện, nhạc sĩ Tô Hiếu đã thông báo tin này đối với Thương Tín và ông sẽ tham gia.
Với cuộc sống hiện tại, Thương Tín sau khi ồn ào, nhiều đồng nghiệp khá e dè khi tiếp xúc với nam nghệ sĩ.
Các show mời Thương Tín cũng ít hẳn so với trước đây. Cuộc sống của ông hiện tại ở Phan Rang khá cực và thiếu thốn nhiều thứ.
Nam nghệ sĩ cũng chưa gặp được vợ và con gái ở Cam Ranh vì còn mâu thuẫn với vợ của mình.
Nhạc sĩ Tô Hiếu cũng tiết lộ thêm, sau khi về Phan Rang, tỉnh Ninh Thuận, Thương Tín hiện đang sinh sống ở nhà mẹ ruột.
Nam diễn viên không có công việc ổn định và chỉ ở nhà.
Trước đó, Thương Tín đã về sống chung với vợ kém 32 tuổi là chị Kim Chi, nhưng vì không chịu được sự giận hờn, cằn nhằn của bà xã.
Nên ông mới trở về quê sống cùng.
Với mẹ. Nhạc sĩ Tô Hiếu cũng cho biết Thương Tín rất thương con gái nhỏ.
Mỗi lần đi sâu có tiền, anh Tín đều đưa về cho vợ để lo con gái.
Theo nhạc sĩ Tô Hiếu, anh biết hai người con của Thương Tín bao gồm.
Con trai lớn tên là Thanh Tùng đã có gia đình riêng và con gái nhỏ đang sống cùng với chị Kim Chi ở Phan Rang.
Nhạc sĩ Tô Hiếu chia sẻ thêm, Thanh Tùng cũng rất thương bố, thường xuyên chủ động gọi điện hỏi thăm bố.
Thanh Tùng cũng thường xuyên gửi tiền hoặc trong non khi ông bị bệnh.
Tuy nhiên, gia cảnh vợ chồng Thanh Tùng cũng rất khó khăn, có con nhỏ.
Đặc biệt, Thanh Tùng và diễn viên Thương Tín tính cách trái ngược nên rất khó có thể nói chuyện với nhau.
Bởi vậy, hai cha con không thể sống chung trong một nhà.
Thanh Tùng, con trai của Thương Tín cũng cho biết.
Thanh Tùng cảm thấy rất buồn khi bố mất đi chỗ dựa cuối cùng của tuổi già là nơi ở tại nhà nhạc sĩ Tô Hiếu.
Theo nhạc sĩ Tô Hiếu, hiện giờ Thương Tín không còn ai giúp đỡ.
Nhiều khán giả người quen gọi điện cho nhạc sĩ Tô Hiếu, mong anh bỏ qua Trương Thương Tín vì những ồn ào vừa qua.
Có thể tiếp tục giúp đỡ nam diễn viên trong thời gian tới.
Tuy nhiên, nhạc sĩ Tô Hiếu vẫn giữ quan điểm là không đưa diễn viên Thương Tín về nhà mình như trước đây nữa.
Diễn viên Thương Tín sinh năm 1956, từng học tại trường Quốc gia âm nhạc kịch nghệ Sài Gòn.
Ban đầu, ông đầu quân cho đoàn kịch nói Kiểu Long Giang rồi đoàn Kim Cương.
Tại đoàn Kim Cương, Thương Tín nổi tiếng qua nhiều vở kịch gây ấn tượng mạnh đối với khán giả như.
Bông hồng cài áo, Vực thảm chiều cao, Huyền thoại mẹ, Tan Hiam.
Về sau, ông tham gia điện ảnh và ghi dấu ấn ở các bộ phim như Ván bài lật ngửa, SBC, Biệt động Sài Gòn, Chiến trường trên nửa vầng trăng.
Diễn viên Thương Tín sinh năm 1956, từng học tại trường Quốc gia âm nhạc kịch nghệ Sài Gòn.
Ồn ào giữa Thương Tín và Tô Hiếu cuối cùng cũng đã được giải quyết ổn thỏa nhờ vào cách cư xử rạch ròi, quyết liệt.
Nhưng vẫn còn một chút mềm mỏng tế nhị của Tô Hiếu.
Thương Tín, một ngôi sao hàng đầu kéo dài tới hai thập niên của Việt Nam.
Cát xê từng tính bằng cây vàng, người đưa kẻ rước, tiền hô hậu ủng.
Thương Tín hoàn toàn có thể có một đời sống đầy đủ khi về già.
Nhưng anh không có được đời sống đầy đủ ấy cũng là do nguyên cớ cả.
Bảo là tại số trời cũng được, nhưng số trời ở đây đã bắt Thương Tín phải ăn chơi.
Cách đây chừng chục năm, trên một bàn tiệc, nhiều người đã từng chứng kiến Thương Tín đứng dậy báo cáo bận về sớm.
Trước khi về, anh có nói nhỏ muốn xin vài con tôm mang về cho con.
Những người ngồi cùng bàn tiệc đều chạnh lòng, thậm chí có người đã ứa nước mắt.
Họ thương cho một tay tử về già khi cơ hội không còn nhiều nữa.
Họ thương cho một thân phận họ từng chứng kiến đã oai phong thế nào trong quá khứ, nay rung gió, mỏng manh chiếu hẹp nuôi con.
Tuy nhiên, mấy ai hiểu rằng ngọn nguồn là do đâu.
Ở vào thời điểm đỉnh cao, khi kiếm tiền ra quá dễ, Thương Tín không có ý định phòng thủ, ý thức tích lũy cho đến khi xa cơ lỡ vận.
Sau Covid-19, không ít nghệ sĩ đã tâm sự rằng.
Đại dịch ấy làm cho họ thay đổi hoàn toàn quan niệm sống, lối sống.
Họ cảm nhận một nghĩa vụ với bản thân rõ rệt hơn, đó là cần phải sự tích lũy, chất bóp để dành dụm cho lúc biến cố.
Họ cũng tiếc những lần phóng tay đã từng.
Nói như về chi tiêu phóng tay, có lẽ không ai dám so kè với giới nghệ sĩ.
Tiền kiếm ra quá dễ so với chi tiêu dễ dãi hơn.
Nhưng phóng tay cho cái gì, phóng tay vào việc gì lại là một câu chuyện khác.
Một trong những người xem là hào phóng nhất chính là ca sĩ Phương Thanh.
Cô đã từng phóng tay chi tiền đầu tư xây dựng cả một phòng thu âm riêng.
Bây giờ cái phòng thu ấy không còn nữa, đồ đạc thiết bị cũng đã lạc hậu, chẳng còn đáng bao nhiêu tiền.
Lần phóng tay ấy cũng đã khiến Phương Thanh sau này phải thận trọng hơn.
Nhưng dù sao, cái phóng tay của Phương Thanh cũng còn vì mục đích rất tích cực là để phục vụ làm nghề.
Còn với nhiều nghệ sĩ khác, họ lại phóng tay vào những cuộc chơi mà nhiều trong số đó là những cuộc ăn chơi tai hại, bạt mạng, thậm chí là phá phách.
Nói về tích lũy, không mà ai như nhạc sĩ Lâm Trường, một ngôi sao bền bỉ nhất showbiz Việt.
Những người kháo nhau, bao nhiêu tiền kiếm được làm trường mua bất động sản hết, chạy từ Hà Nội vào thành phố Hồ Chí Minh.
Tuy nhiên, không phải Lam Trường không biết ăn chơi, anh vẫn tham gia vào các đêm vui chơi với bạn bè, song nó luôn ở chừng mực và lành mạnh.
Cái chừng mực ấy, lành mạnh đó đã giúp Lam Trường tích lũy được gia sản để đủ anh không cần phải lo gì cho tới tận lúc già.
Nhưng anh vẫn lao động, vẫn tiếp tục hát, thu âm, lưu diễn.
Thu nhập đó sau khi đã trả lương cho nhân viên, đảm bảo các chi phí cho gia đình.
Lam Trường biết còn để đầu tư vào đâu, đó chính là cốt lõi của cái sự giàu có, không phải vật chất mà là giàu trí tuệ.
Nói đến ăn chơi trong giới nghệ sĩ, người ta nhắc tới anh Ba Ngọc Sơn.
Ngọc Sơn chấp chơi từ ngày xưa nhưng thực tế cách chơi của Ngọc Sơn rất cân bằng.
Tiệc tung vừa đủ cũng như thể thao vừa đủ. Ngọc Sơn đánh bóng bàn rất hay.
Và cơ bản, Ngọc Sơn cũng củng cố tốt cái lô cốt của mình.
Tức là căn biệt thự, là cái nhà cửa cho tân quyến, là chi phí sinh hoạt hàng tháng.
Nhờ an tâm với hậu phương vững vàng như thế, Ngọc Sơn có thể tiệc tung vừa đủ, thể thao vừa đủ, cả về từ thiện bằng túi tiền của mình vừa đủ.
Bất cần đời chính là một cái căn tính chung của giới nghệ sĩ.
Nhưng cho dù bất cần đến mấy, nghệ sĩ cũng là con người trước đã.
Vì thế nhiều nghệ sĩ dù ham chơi tới đâu, họ vẫn luôn nắm rõ rằng mình cần một cái mái che riêng cho mình mỗi đêm.
Cần phải đảm bảo rằng mình phải sinh tồn cái đã trước khi mình ăn chơi.
Xong cũng không có ít người bất cần bạt mạng đến cái giá cuối cùng họ phải trả, đó chính là đời sống nhặt nhằn, không trốn nương thân khi về già.
Và cái nguy hại hơn đó chính là khi đã qua thời rồi, họ không từ bỏ được thói quen cũ, bạt mạng của lúc còn vàng son.
Chính vì thế, khi có được ủng hộ từ người hảo tâm, từ đồng nghiệp, thậm chí người hâm mộ, họ không coi đó là cái cân để câu cá mà xem nó như món cá hảo hạn, mở ngay bữa tiệc sashimi bất kể ngày mai có gì lọt vào dạ dày hay không.
Để rồi khi trở thành khốn khó ngay sau đó, họ không thể.
nhưng họ không thể nhận lại tình thương nữa
Tình thương nào cũng có giới hạn kiên nhẫn.
Không có chữ tín, ai còn dám thương.
Thương Tín và những nghệ sĩ như anh không phải không có cơ hội để kiếm ra đồng tiền.
Điều lẽ ra đã xảy ra nếu như sau khi nhận được ủng hộ, Thương Tín đi trông lại bộ răng cho đẹp mã hơn, sửa soạn bình nghiêm túc hơn, bồi dưỡng thể chất hơn để lấy lại tinh anh lên sân khấu.
Nếu anh đã làm như thế, chắc chắn những ai thương anh sẽ tạo tiếp cơ hội cho anh làm việc.
Kiếm bạc tỷ mỗi tháng có thể khó, nhưng kiếm tiền chục triệu hàng tháng đảm bảo trang trải không khó với anh một chút nào.
Giả thuyết về cách Thương Tín thay đổi mình ở trên hoàn toàn có thể áp dụng cho nhiều nghệ sĩ khác đang lâm cảnh khốn khó do cả một quá trình họ đã ăn chơi hơn công tử Bạc Liêu.
Nhưng sau khi nhận được sự săn sẻ của những người thương mình, có những điều đã rất khác để níu chân họ, đó là những thói quen, lối sinh hoạt, tán gia bại sản.
Thậm chí có cả những người đã ngập ngụa trong ma túy, trong cờ bạc, tiền vào nhà khó như gió, vào nhà trống, tiền vào tiệm hút thì thun thút như nước qua lỗ giò.
Trong ngành công nghiệp giải trí, như một hạng mục rất nhiều người làm nghề được biết, đó chính là quản trị tài chính cá nhân.
Kiếm ra càng nhiều, càng biết cách quản trị tương lai vững chắc hơn. Nhưng biết là một câu chuyện, thực hành lại là một chuyện khác.
Nhất là ở Việt Nam, nơi tình thương và san sẻ luôn tràn đầy do con người Á Đông rất dễ mủi lòng.
Phải chăng chính vì thiên hạ dễ mủi lòng như thế?
Nên họ cứ tặc lưỡi bỏ qua, để rồi có nhiều xài nhiều hơn cho sướng.